Thưa quý vị và các bạn, trái đất quay quanh mặt trời, đó là sự thật hiển nhiên mà ngày nay ai ai cũng biết.
Thế nhưng vào thế kỷ thứ 15, khi con người còn tin vào những điều ngược lại, thì có một người đã dành cả cuộc đời của mình để chứng minh cho sự thật, cho chân lý.
Đó là nhà vật lý, nhà thiên văn Galileo Galilei.
Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu về cuộc đời và thành tựu đáng nể nhất của ông nhân ngày 15 tháng 2, ngày mà nhà khoa học đáng kính này ra đời.
Bầu trời đêm, vô số vì sao lấp lánh, mặt trăng tròn tỏa sáng.
Cũng với khung cảnh này, nhưng ở thế kỷ thứ 16, cách chúng ta hiện tại hơn 5 thế kỷ, con người tin rằng những vì sao kia đứng im và mặt trăng chỉ là một lát vàng mịn như những gì họ thấy.
Họ cũng tin rằng trái đất đứng im và là trung tâm của vũ trụ này.
Niềm tin ấy có lẽ vẫn sẽ còn tồn tại nếu không có sự ra đời của nhà vật lý, nhà thiên văn, nhà toán học và là cha đẻ của chiếc kính viễn vọng Galileo Galilei.
Tháng 2 năm 1564, tại thành phố Pisa xinh đẹp của nước Ý, Galilei chào đời.
Vượt qua gia cảnh nghèo khó, ông lớn lên với niềm đam mê toán học và nỗ lực không ngừng nghỉ.
Tốt nghiệp đại học, ông được mời làm giáo sư tại Pisa.
Là một nhà toán học, ông vô cùng hứng thú với chiếc kính có thể nhìn xa gấp 3 lần do một thợ kính làm ra và quyết tâm tự chế tạo ra nó.
Ông tự tay mài hai miếng thấu kính, một lồi một lõm.
Rồi dùng hai ống dài, một to một nhỏ để gắn thấu kính lên.
Ông không ngừng cải tiến cho đến khi nó phóng đại được gấp 33 lần và cho ra đời chiếc kính viễn vọng.
Galilei nâng ống kính đơn giản và kỳ lạ ấy lên, ngắm bầu trời, và bầu trời tiến gần lại với ông.
Kính viễn vọng không chỉ là một sáng chế mang tính cách mạng trong ngành vật lý mà nó còn đặt nền móng cho ngành thiên văn và khám phá vũ trụ.
Không dừng lại ở việc sáng chế nó.
Galilei còn dùng nó để ngắm nhìn bầu trời và mở rộng cánh cửa bí ẩn về vũ trụ cho loài người.
Nhiều đêm quan sát bầu trời, Galilei thấy mặt trăng lồi lõm chứ không mịn màng.
Ông thấy các thiên thể đều vận động.
Ông viết trong sách của mình rằng.
Tất cả không phải là tĩnh tại, mặt trời đang quay, trái đất cũng đang quay.
Trái đất không chỉ quay quanh mặt trời mà còn tự quay quanh mình nó theo một trục.
Mang tâm huyết của mình vội vã thông báo tới giáo hội, nhưng tiếc rằng học thuyết của ông.
Bị giáo hội quy là dị đoan.
Thời điểm đó, thuyết mới của Galilei đi ngược lại với niềm tin của Tòa Thánh.
Đi ngược với thuyết trái đất là trung tâm của vũ trụ vốn tồn tại từ thời cổ đại.
Giáo hội phán quyết ông đi ngược lại giáo lý, tuyên truyền học thuyết dị đoan và kết tội tù chung thân.
Thuyết mặt trời là trung tâm của vũ trụ của ông cũng bị giáo hội cấm lan truyền suốt cuộc đời mình.
Sau khi tòa tuyên phạt, Galilei bị quản thúc, mất tự do.
Nhưng ông vẫn kiên trì nghiên cứu cho đến.
Mắt bị hỏng, không còn nhìn thấy được ánh sáng nữa.
Galilei mất ngày 8 tháng 1 năm 1642 ở tuổi 77.
Cho tới lúc mất đi, ông vẫn tin tưởng rằng ánh sáng chân lý chắc chắn sẽ chiến thắng mọi thế lực đen tối.
Một điều tôi học được khi nghiên cứu về nhà thiên văn vĩ đại Galilei.
Đó là ta không thể chỉ nghĩ điều đó là đúng.
Mà ta phải tìm mọi cách và đủ dũng cảm để chứng minh điều đó cho người khác thấy.
Dù có đi ngược lại số đông.
Hơn 300 năm sau, năm 1979, Giáo hoàng chính thức thừa nhận phán quyết đối với Galilei là sai lầm nghiêm trọng.
Lịch sử cuối cùng cũng trả lại sự công bằng cho ông.
Nhà khoa học vĩ đại đã dành cả cuộc đời mình để chiến đấu cho sự thật.
người đã khai phá cánh cửa bước ra vũ trụ vô tận chỉ bắt đầu từ hơn một mét khối gỗ và thủy tinh